Dự đại hội các dân tộc thiểu số lần thứ ba tỉnh Đắk Lắk, đồng chí Tòng Thị Phóng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội ghi nhận và đánh giá cao những thành tựu.
Tỉnh Đắk Lắk đạt được trong thực hiện chính sách dân tộc thời gian qua.
Về nhiệm vụ tiếp theo, đồng chí Tòng Thị Phóng yêu cầu tỉnh Đắk Lắk huy động nguồn lực thực hiện.
Có hiệu quả nghị quyết số 88 của Quốc hội phê duyệt đề án tổng thể phát triển kinh tế xã hội.
Vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi giai đoạn 2021-2030, trong đó cần ưu tiên hỗ trợ.
Đồng bào dân tộc thiểu số trong công tác xóa đói giảm nghèo, chăm lo phát triển giáo dục.
Y tế, bảo vệ môi trường, xóa bỏ hủ tục lạc hậu, mê tín dị đoan, củng cố vững chắc hệ thống chính trị các cấp.